Công an tỉnh Lai Châu vừa phá thành công chuyên án giết người, bắt đối tượng sau 4 ngày gây án.
Hung thủ được xác định là Tẩn Yêu Hò, 64 tuổi, trú tại bản Seng Làng, xã Tả Phìn, huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu.
Do xảy ra mâu thuẫn về tranh chấp đất đai, đối tượng đã dùng búa đinh sát hại nạn nhân.
Đây là toàn bộ hình ảnh tại hiện trường vụ án. Ngôi nhà nhỏ thuộc bản Seng Làng, xã Tả Phìn là nơi nạn nhân bị sát hại.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an, dân quân tự vệ và các lực lượng chức năng được huy động truy bắt hung thủ.
Sau 4 ngày tổ chức lực lượng truy bắt, Tẩn Hò Yêu đã bị phát hiện bắt giữ.
Chúng tôi phân công có khoảng trên 100 cán bộ điều tra trinh sát của công an tỉnh và công an huyện Sìn Hồ để tập trung.
Song song với đó thì huy động tối đa lực lượng của công an các huyện, thành phố để hỗ trợ cho công an Sìn Hồ trong điều tra truy bắt đối tượng.
chúng tôi phát động phát triển
Quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc, rất nhiều những cái buổi họp dân tại các thôn bản và chính quần chúng nhân dân.
Đã cung cấp những cái mối quan hệ của nạn nhân, đặc biệt là cái mâu thuẫn trong sinh hoạt hàng ngày.
Trước đó, vào lúc 10 h 30 phút ngày 9 tháng 7, Công an xã Tả Phìn, huyện Sìn Hồ nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Phát hiện một thi thể nữ giới trên người có nhiều vết thương và vết máu trên sàn nhà.
Nạn nhân được xác định là Trẻo Diển Hin, sinh năm.
Năm 1950, trú tại bản Seng Làng, xã Tả Phìn, sống một mình và vừa bán đất ruộng với số tiền có giá trị lên đến hàng trăm triệu đồng.
Khám nghiệm tử thi và trích xuất camera an ninh, chân dung kẻ thù ác nhanh chóng được khoanh vùng làm rõ.